Do thời tiết diễn biến thất thường trong thời gian vừa qua đã dẫn đến hiện tượng sâu bệnh trên cây lúa phát triển mạnh.
Tại Quảng Bình, hàng nghìn hecta lúa hè thu đang trong thời kỳ trổ bông đã bị nhiễm nhiều loại sâu bệnh khác nhau.
Làm năng suất lúa có nguy cơ sụt giảm khiến bà con rất lo lắng, ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đây là cánh đồng lúa của bà con nông dân xã Lương Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù lúc này lúa đang trong thời kỳ trổ đồng, thế nhưng nhiều diện tích lúa tại đây đang nhiễm nhiều loại sâu bệnh khác nhau.
Và có nguy cơ lan rộng khiến bà con nông dân lo lắng.